Chào quý vị và các bạn, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục Hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời, tiếp theo là mục ống kính công dân.
Đây là tiểu mục mở tiếp nhận và phản ánh các clip mà khán giả gửi về hộp thư truyền hình nhân dân để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ.
chuyên mục học thư truyền hình nhân dân số bảy mươi một hàng chống hoàn kiếm hà nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại hai mươi bốn ba nghìn bảy trăm năm mươi sáu bảy trăm năm mươi sáu chín trăm bốn mươi sáu
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân đã nhận được 12 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Lê Văn Tăng ở thành phố Hà Nội, Nguyễn Chiến, tỉnh Thái Bình, Võ Thị Diễm My, tỉnh Đồng Tháp.
Có đơn thư gửi về lĩnh vực nội chính, nhân dân thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, nhân dân tổ 9, khu 3, phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Có đơn thư về lĩnh vực nội chính. Bạn đọc Chu Văn Nam, tỉnh Bắc Ninh, Dương Văn Ngọc, Nguyễn Cao Thắng, Đào Đức Vũ, Ngô Văn Triệu ở thành phố Hà Nội, Lê Hoàng Diệp Thảo ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân dân tổ 32 khu phố 5, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Có đơn thư về lĩnh vực đất đai xây dựng. Khán giả Nguyễn Văn Mẫn, tỉnh Thái Bình, nhân dân thôn Nha Hố 1, Nha Hố 2, Nhơn Sơn, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Có đơn thư về an sinh xã hội.
Trong tuần đã có 12 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Hải Dương, Cục Thuế tỉnh Quảng Ninh, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bắc Giang.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa, Tỉnh ủy Phú Thọ, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ngãi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai, Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang, Ủy ban Nhân dân phường Đội Cấn, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay chúng tôi mời luật sư Lại Xuân Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cùng tham gia chương trình để trả lời những thắc mắc.
Khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình. Xin chào luật sư Lại Xuân Cường, cảm ơn anh đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, xin chào chị Diệp Vân. Xin chào quý khán giả của truyền hình Nhân dân.
Ông Đặng Duy Lợi khi làm lại giấy chứng minh nhân dân thì bị sai số. Ông Lợi hỏi, hiện ông đi đổi lại giấy phép lái xe hạng C thì phải làm như thế nào?
Câu hỏi của ông Lợi thì được quy định tại khoản 3 điều 38 thông tư số 12 ngày 15 tháng 4 năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về hồ sơ đổi giấy phép lái xe do ngành giao thông vận tải cấp thì bao gồm: thứ nhất là phải chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân đối với người Việt Nam.
Hoặc hộ chiếu còn thời hạn sử dụng đối với người nước ngoài, người Việt Nam định cư ở nước ngoài.
Do vậy, ông Đặng Duy Lợi cần làm lại đúng số chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước để Sở Giao thông Vận tải có căn cứ đổi giấy phép lái xe cho ông theo quy định.
Thưa luật sư, năm 2012, bà Nguyễn Thu Hương về công tác tại trường Trung học cơ sở Quang Trung.
Xã Đắc Rơ Tin, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Năm 2013, trường được hưởng chế độ vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Bà Hương hỏi bà có được hưởng chế độ trợ cấp ban đầu hay không?
Câu hỏi của bà Hương xin được trả lời như sau.
Chính sách đối với nhà giáo công tác tại trường chuyên biệt, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
thì được quy định tại nghị định số sáu mươi một ngày hai mươi tháng sáu năm hai nghìn mười sáu
nghị định số một trăm mười sáu ngày hai mươi bốn tháng mười hai năm hai nghìn mười
Nghị định số 116 ngày 24 tháng 12 năm 2000.
Nghị định số 19 ngày 23 tháng 2 năm 2013 của Chính phủ.
Thông tư liên tịch số 06 ngày 27 tháng 3 năm 2000.
Và thông tư liên tịch số 35 ngày 19 tháng 9 năm 2013 của Bộ Giáo dục Đào tạo, Bộ Nội vụ, Bộ Tài chính.
Theo đó, nhà giáo cán bộ quản lý giáo dục khi được luân chuyển đến công tác.
Ở vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Thì được hưởng trợ cấp lần đầu bằng 10 tháng lương tối thiểu chung.
Cho một người tại thời điểm nhận công tác.
Luân chuyển ghi.
Trong quyết định, Ủy ban nhân dân cấp huyện của địa phương có trách nhiệm tiếp nhận, giải quyết trợ cấp lần đầu.
Và chỗ ở cho nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục được chuyển đến địa phương.
Trường Trung học cơ sở Quang Trung, xã Đắc Rơ Tin, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Được hưởng chế độ chính sách vùng có điều kiện kinh tế, xã hội đặc biệt khó khăn từ năm 2000.
Do đó, chỉ những nhà giáo đang giảng dạy ở trường thuộc vùng thuận lợi.
Có quyết định chuyển đến công tác tại trường thuộc xã Đắc Rơ Tin kể từ thời điểm.
Quyết định công nhận xã Đắc Rơ Tin là xã có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Có hiệu lực thì mới được hưởng trợ cấp lần đầu theo quy định tại các văn bản nêu trên.
Công ty ông Bùi Thế Vinh ở thành phố Hà Nội là nhà đầu tư độc lập có đề xuất dự án.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao BT và đã được phê duyệt báo cáo nghiên cứu khả thi.
Của cấp có thẩm quyền. Căn cứ điều 3 Nghị định số 30 ngày 17 tháng 3 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật đấu thầu về lựa chọn nhà đầu tư.
Công ty ông sẽ được hưởng ưu đãi khi tham gia lựa chọn nhà đầu tư để thực hiện dự án nêu trên.
Nhưng hiện nay công ty ông muốn tham gia lựa chọn nhà đầu tư với vai trò là nhà thầu liên danh.
Cùng một số đơn vị khác. Ông Vinh hỏi, liên danh nhà đầu tư trong đó có công ty ông có được hưởng.
Ưu đãi như quy định nêu tại điều 3 Nghị định số 30 của Chính phủ hay không?
Theo quy định tại khoản 2, điều 37, Nghị định số 63 ngày 4 tháng 5 năm 2018 của Chính phủ.
Về đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
nhà đầu tư được hưởng ưu đãi trong công ty ông sẽ được hưởng ưu đãi trong công ty ông
Trong quá trình đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư khi có báo cáo nghiên cứu khả thi được Bộ.
Ngành, Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt. Trường hợp thành viên trong liên danh có báo cáo.
Nghiên cứu khả thi được bộ, ngành, Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phê duyệt.
Nhà đầu tư liên danh được hưởng ưu đãi trong quá trình đấu thầu, lựa chọn nhà đầu tư.
Tuy nhiên, đề nghị nhà đầu tư lưu ý theo quy định tại khoản 4 điều 31 Nghị định số 30.
Năm 2015, Nghị định của Chính phủ. Sau khi có kết quả sơ tuyển, trường hợp nhà đầu tư.
Cần thay đổi tư cách tham gia đấu thầu so với tên trong danh sách ngắn thì phải thông báo.
Bằng văn bản tới bên mời thầu tối thiểu là 7 ngày làm việc trước ngày có thời điểm đóng thầu.
Để báo cáo người có thẩm quyền xem xét, quyết định sự thay đổi tư cách của nhà đầu tư.
Ông Nguyễn Đức Trọng có hộ khẩu tại tỉnh khác nhưng sống tại tỉnh Bắc Ninh và đã thi lấy bằng.
Lái xe tại đây. Hiện nay ông đã chuyển hộ khẩu về tỉnh Bắc Ninh. Ông Trọng hỏi ông có phải.
Đổi lại bằng lái xe theo hộ khẩu mới không? Nếu có thì thủ tục như thế nào?
Câu hỏi của ông Trọng thì được quy định tại khoản 4, điều 37 thông tư số 12 ngày 15 tháng 4 năm 2017 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ. Trường hợp năm sinh, họ, tên, tên đệm.
Ghi trên giấy phép lái xe có sai lệch với giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Thì cơ quan quản lý cấp giấy phép lái xe làm thủ tục đổi giấy phép lái xe mới phù hợp với thông tin.
Ghi trong giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân. Do vậy.
Ông Nguyễn Đức Trọng không bắt buộc phải đổi giấy phép lái xe. Nếu có nhu cầu đổi.
Ông Trọng làm thủ tục đổi giấy phép lái xe theo quy định tại Điều 38 Thông tư số 12 của Bộ Giao thông Vận tải.
Vâng, xin cảm ơn luật sư.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình Nhân dân đã nhận được nhiều clip của khán giả.
Bạn xem truyền hình, phản ánh nhiều vấn đề khác nhau trong cuộc sống hàng ngày mà khán giả đã chứng kiến.
Và ghi hình gửi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân. Sau khi xác minh và thẩm định nội dung.
Chúng tôi đã phát một số clip trong chuyên mục Hộp thư truyền hình nhân dân.
Đồng thời trình Ban Giám đốc Truyền hình Nhân dân gửi công văn đến các cơ quan chức năng liên quan.
Vào cuộc để phản ánh những khiếu nại thắc mắc của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Sau đây mời quý vị và các bạn xem nội.

Qua chương trình hộp thư truyền hình nhận được phản ánh của người dân tại xã Dân Hòa, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Về việc 30 cột điện nằm giữa lòng đường từ 3 tháng trở lại đây.
Qua đó các loại dây xà xuống gần mặt đường gây nguy hiểm cho người qua lại.
Được biết, trước khi mở rộng mặt đường từ 3,5 m lên 7 m, hệ thống cột bưu chính này nằm ở vệ đường.
Dây cáp cách mặt đất chỉ hơn 1 mét. Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án kế hoạch phù hợp.
Để giải quyết nhanh chóng vấn đề này, tránh nguy cơ gây tai nạn cho các phương tiện qua lại.
Tại thị trấn Sapa, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai, người dân phản ánh tình trạng thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Được biết, thời tiết không mưa kéo dài khiến nhà máy xử lý nước ở Sapa không hoạt động được.
Dẫn đến việc người dân thiếu nước sinh hoạt. Nguồn nước ngầm ở Sapa trong vài năm qua cũng suy giảm.
Do quá trình xây dựng các dự án thủy điện và nuôi cá đầu nguồn.
Đề nghị các cơ quan chức năng có những phương án, kế hoạch phù hợp để giải quyết nhanh chóng vấn đề này.
Hình ảnh vừa rồi cũng khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân tuần này.